Sẽ loại COVID-19 khỏi danh sách bệnh truyền nhiễm đặc biệt nguy hiểm. Hà Nội căn cứ số ca mắc COVID-19 để cho học sinh lớp 7 đến 12 đến trường. Thành phố Hồ Chí Minh 67% số ca mắc COVID-19 nhưng không thông báo với y tế địa phương. Hơn 620.000 ca mới ngày 17 tháng 3, Hàn Quốc vẫn gỡ bỏ nhiều biện pháp.
Tỷ lệ thất nghiệp ở Hồng Kông, Trung Quốc tăng cao do làn sóng dịch COVID-19 thứ năm.
Kính chào quý vị và các bạn đã theo dõi bản tin chiều trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, tại nghị quyết chương trình phòng chống dịch COVID-19 được ban hành ngày 17 tháng 3.
Chính phủ cho biết sẽ căn cứ tình hình dịch bệnh để chuyển biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Từ bệnh truyền nhiễm nhóm A sang nhóm B, sẵn sàng kịch bản cho mọi tình huống.
Sẽ loại COVID-19 khỏi danh sách bệnh truyền nhiễm đặc biệt nguy hiểm.
Chính phủ cho biết chủ trương là bảo đảm thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Phòng chống dịch theo phương thức quản lý rủi ro, chuyển từ mục tiêu kiểm soát số ca mắc sang kiểm soát số ca nhập viện.
Có nguy cơ cao, rất cao và tử vong, đồng thời căn cứ tình hình dịch bệnh để chuyển biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Từ bệnh truyền nhiễm nhóm A sang bệnh truyền nhiễm nhóm B, sẵn sàng kịch bản cho mọi tình huống, kể cả khi.
Dịch bùng phát mạnh trên diện rộng vượt quá năng lực của hệ thống y tế và tình huống có biến chủng mới nguy hiểm hơn.
Theo luật phòng chống bệnh truyền nhiễm, bệnh truyền nhiễm nhóm A là những bệnh đặc biệt nguy hiểm.
Có khả năng lây truyền rất nhanh, phát tán rộng, tỷ lệ tử vong cao hoặc chưa rõ tác nhân gây bệnh.
Trong khi đó, nhóm B gồm các bệnh truyền nhiễm có khả năng lây truyền nhanh và có thể gây tử vong.
Tại chương trình này, chính phủ đặt mục tiêu đến hết quý 1 hoàn thành việc tiêm mũi 2 cho người dân 12 đến 18 tuổi.
Tiêm mũi 3 cho người từ 18 tuổi trở lên, trừ các đối tượng chống chỉ định tiêm.
Bảo đảm đủ vaccine và hoàn thành tiêm cho trẻ từ 5 đến 12 tuổi trước tháng 9 năm nay.
Đồng thời, tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên 1 triệu dân được giảm xuống mức thấp nhất, mức trung bình của châu Á.
Tất cả các cấp chính quyền được yêu cầu có kịch bản phòng chống dịch covid mười chín.
Người dân tuân thủ biện pháp phòng chống dịch phù hợp, các cơ quan tổ chức doanh nghiệp.
Thực hiện đánh giá nguy cơ lây nhiễm và cập nhật báo cáo kết quả đánh giá.
Chính phủ yêu cầu nâng cao năng lực hệ thống y tế, đặc biệt là y tế dự phòng và y tế cơ sở.
Tăng đầu tư trang thiết bị cơ sở y tế, có chế độ chính sách đãi ngộ phù hợp với người làm nhiệm vụ y tế dự phòng.
Y tế cơ sở, đồng thời tăng chất lượng cấp cứu và hồi sức tích cực ở cơ sở khám bệnh chữa bệnh các tuyến.
Hiện tình hình COVID-19 tại nước ta, tỷ lệ bệnh chuyển nặng và tử vong giảm đáng kể do tỷ lệ bao phủ vaccine cao.
Nhưng không vì thế mà chúng ta lơ là những biện pháp phòng dịch, tránh tình trạng chủ quan với dịch bệnh.
Và có tâm lý sớm muộn gì cũng là F.
Tại phiên họp của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của thành phố Hà Nội ngày 17 tháng 3.
Phó Chủ tịch UBND Hà Nội Chử Xuân Dũng cho biết, Sở Giáo dục Hà Nội được yêu cầu sớm có hướng dẫn cụ thể.
Để quận, huyện, thị xã quyết định việc dạy trực tiếp cho học sinh lớp 7 đến 12 căn cứ vào số ca mắc COVID-19.
Thông tin tại phiên họp, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Trần Lưu Hoa cho biết tuần qua.
Tỷ lệ giáo viên và học sinh mắc covid mười chín giảm mạnh, tình hình dạy học trực tiếp tại các trường vẫn đảm bảo.
Và duy trì thích ứng linh hoạt theo hướng dẫn văn bản chỉ đạo của thành phố.
Và ngành giáo dục. Trước diễn biến của dịch COVID-19, ông Hoa đề nghị các quận, huyện, thị xã.
Tiếp tục chỉ đạo các cơ sở giáo dục đẩy mạnh tuyên truyền, cập nhật thông tin đầy đủ liên quan đến công tác phòng chống dịch.
Đồng thời địa phương tăng cường chỉ đạo các cơ sở giáo dục kịp thời báo cáo xây dựng phương án phù hợp.
Với tình hình thực tế để cho học sinh trở lại trường. Phó Chủ tịch UBND Hà Nội Chử Xuân Dũng cho biết.
Những ngày qua, số ca mắc COVID-19 vẫn còn cao nhưng đã có xu hướng giảm, tỷ lệ bệnh nhân F nhập viện thấp.
Số ca tử vong giảm. Điều này cho thấy thành phố đã kiểm soát được tình hình dịch bệnh.
Thành phố đã ra soát, kiện toàn bổ sung lại các tổ theo dõi, hỗ trợ người nhiễm covid mười chín tại nhà.
Và tổ COVID-19 cộng đồng với gần 120.000 người tham gia. Ông Dũng cho biết thành phố đã mở cửa trở lại.
Các hoạt động để thích ứng an toàn, linh hoạt nhưng đảm bảo kiểm soát tình hình dịch.
Các địa phương cần tiếp tục quan tâm hỗ trợ các bệnh nhân F có bệnh nền, người già.
Nhóm có nguy cơ cao, đẩy nhanh tiến độ tiêm phủ vaccine bổ sung mũi 3 và kết thúc trong tháng 3.
Lãnh đạo Hà Nội cũng đề nghị Sở Y tế phối hợp với các đơn vị liên quan đẩy mạnh triển khai.
Việc thực hiện chữ ký số nhằm hỗ trợ giải quyết thủ tục thanh toán bảo hiểm xã hội cho các bệnh nhân F0.
Với số ca mắc là học sinh và giáo viên giảm mạnh, cùng với đó là tình hình kiểm soát hiệu quả.
Dịch COVID-19 như hiện nay.
Thành phố Hà Nội đang xem xét để cho học sinh quay trở lại trường sớm nhất.
Tại cuộc họp giao ban của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 và phục hồi kinh tế tp hcm.
Lãnh đạo Sở Y tế tp Hcm cho biết, hiện 67% số ca mắc COVID-19 nhưng không thông báo với y tế địa phương.
Dự báo trong thời gian tới, số ca mắc COVID-19 nặng cần thở máy và số ca tử vong sẽ tăng lên.
Giám đốc Sở Y tế Tăng Chí Thượng cho biết hiện tp hcm quản lý hơn 100.000 f.
Trong đó có gần 95 trường hợp điều trị tại nhà và cơ sở cách ly, hơn 4.800 ca ở tầng 2.
Hơn 500 ca ở tầng 3. Đáng lo ngại là số ca cần hỗ trợ hô hấp và thở máy xâm lấn đang tăng dần.
Đến 7 ca mỗi ngày và hiện nay có 97 ca phải thở máy xâm lấn. Phó giáo sư tiến sĩ Tăng Chí Thượng dự báo.
Số ca thở máy tăng có thể dẫn tới số ca tử vong sẽ nhích lên trong thời gian tới.
Hiện nay số ca tử vong giao động từ 1 đến 3 trường hợp một ngày.
Qua phân tích 63 trường hợp nặng.
Sở Y tế tp hcm ghi nhận 60 trường hợp có bệnh nền, trong đó 6 trường hợp chiếm 10%.
Không biết mình có bệnh lý nền cho đến khi nhập viện.
Gần 43% các trường hợp thở máy do bệnh nền, bệnh cấp tính, không phải do COVID-19.
Gần 56% thở máy do COVID-19 nặng. Đặc biệt chỉ có 5 trường hợp trong số 63 trường hợp.
Sử dụng thuốc Monopiravir trước khi nhập viện. Gần 67% trường hợp không thông báo y tế địa phương.
Khi biết mình mắc bệnh và không điều trị Monopiravir trước.
Nhập viện. Hầu hết các ca bệnh nặng là người thuộc nhóm nguy cơ, nhưng có đến 65% chưa có tên trong danh sách.
Người thuộc nhóm nguy cơ tại các địa phương. Về tình hình số trường hợp mắc COVID-19 trong trường.
Học, tuần qua ghi nhận hơn 44.100 trường hợp, tăng so với tuần trước đó. Tuần trước có gần 37.
Trường hợp. Phó Chủ tịch UBND tp Hcm Dương Anh Đức nhận xét số lượng F đang ở mức cao.
Và dấu hiệu gia tăng số ca trở nặng, phải có biện pháp để kìm và giảm xuống các trường hợp trở nặng.
Cũng như các trường hợp mắc mới. Theo Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, điểm đáng chú ý 2/3 số trường hợp.
Trở nặng lại chưa tiêm đủ vaccine. Điều đó cho thấy vai trò của vaccine hết sức quan trọng.
Phó Chủ tịch UBND tp Hcm Dương Anh Đức đánh giá, chiến dịch bảo vệ người có nguy cơ đã đạt kết quả.
Rõ ràng. Tuy vậy vẫn xuất hiện người có nguy cơ cao nhưng chưa được phát hiện, chỉ phát hiện khi.
Mắc covid mười chín trở nặng nhập viện điều trị. Hiện Thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang nỗ lực trong công tác phòng chống.
Dịch, tránh để dịch lây lan rộng, điều trị F0, hạn chế ca mắc chuyển nặng, nhất là đối tượng trẻ em.
Và người có bệnh nền. Thưa quý vị, ngày 17 tháng 3, ông Lê Văn Ngời, Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau.
Cho biết, Ủy ban nhân dân tỉnh đã giao cho Sở Y tế tham mưu ban hành văn bản quy định tạm thời về việc các.
Trường hợp F không triệu chứng, triệu chứng nhẹ và F1 có nguy cơ, nguy cơ cao được đi làm.
Cũng theo ông Ngời, các cơ quan đơn vị cơ sở sản xuất kinh doanh đảm bảo đủ điều kiện sẽ áp dụng.
Cho các trường hợp F không triệu chứng, triệu chứng nhẹ và F1 có nguy cơ, nguy cơ cao được đi làm.
Ông Ngời thông tin thêm, F không triệu chứng nếu được đi làm sẽ không ảnh hưởng đến nguồn thu nhập.
Tạo điều kiện cho các cơ sở sản xuất kinh doanh hoạt động tốt hơn. Chính vì vậy.
Chủ trương này sẽ nhận được sự đồng tình ủng hộ của người lao động.
Hiện nay, Ủy ban nhân dân tỉnh đã giao cho Sở Y tế sớm tham mưu để ban hành văn bản hướng dẫn này.
Bên cạnh đó, nhiều người dân cho rằng trong môi trường làm việc ở văn phòng thì vẫn có thể.
Thực hiện được, chỉ cần thực hiện tốt 5K, tránh tiếp xúc. Trước đó, chiều ngày 16 tháng 3.
Văn phòng Tỉnh ủy Cà Mau ban hành thông báo truyền đạt ý kiến kết luận của Bí thư Tỉnh ủy Cà Mau.
Nguyễn Tiến Hải tại cuộc họp giao ban giữa Thường trực Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban nhân dân và Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh với các sở ngành chức năng địa phương.
Cùng với việc tăng cường công tác phòng chống dịch COVID-19, Bí thư Tỉnh ủy Cà Mau Nguyễn Tiến Hải.
Chỉ đạo người đứng đầu cấp ủy Cà Mau cũng cho chủ trương để Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau ban hành quy định tạm thời.
Về việc đi làm đối với cán bộ, công chức, viên chức, người lao động trong các cơ quan nhà nước.
Đơn vị sự nghiệp công lập và các cơ sở sản xuất kinh doanh, công ty, nhà máy, xí nghiệp, doanh nghiệp.
Theo đó, các trường hợp là F không triệu chứng, triệu chứng nhẹ và F1 có nguy cơ.
Nguy cơ cao được đi làm việc bình thường. Tuy nhiên, các đối tượng nêu trên đi làm phải trên tinh thần tự nguyện, đảm bảo nguyên tắc không tiếp xúc.
Khác. Các cơ sở sản xuất kinh doanh, công ty, nhà máy, xí nghiệp, doanh nghiệp hỗ trợ người lao động.
Xét nghiệm 2 lần một tuần, bố trí sản xuất kinh doanh khoa học, hợp lý, đảm bảo an toàn các biện pháp.
Phòng chống dịch covid mười chín. Đối với các cơ quan công quyền, đơn vị sự nghiệp công lập, thủ trưởng và.
Người đứng đầu đơn vị trên có nhiệm vụ phân công công việc hợp lý, đảm bảo phòng chống dịch nhưng.
Tránh trường hợp lợi dụng dịch bệnh để nghỉ việc, ảnh hưởng đến tiến độ, chất lượng công việc.
Tại tỉnh Đắk Lắk, trước sự việc trạm y tế xã thu tiền mua kit test nhanh COVID-19 của người dân.
Và lấy tiền công khi thực hiện test là trái quy định, cơ quan chức năng tỉnh này mới đây đã chấn chỉnh.
Và chỉ đạo dừng ngay những việc này.
Chiều ngày 17 tháng 3, ông Võ Minh Hùng, Giám đốc Trung tâm Y tế thành phố Buôn Ma Thuột, Đắk Lắk xác nhận.
Đơn vị đã có công văn hỏa tốc gửi các trạm y tế xã, phường chấn chỉnh công tác xét nghiệm covid mười chín.
Cho người dân trên địa bàn.
Theo đó thì trên địa bàn do số lượng F liên tục gia tăng trong cộng đồng và tại trạm y tế xã phường.
Đã hết nguồn cung ứng kit test nhanh miễn phí. Trung tâm y tế chỉ đạo các trạm y tế nghiêm túc thực hiện.
Xét nghiệm theo các chỉ đạo và hướng dẫn của Bộ Y tế.
Trong đó tuyệt đối không được tự ý bán kit xét nghiệm và không thu tiền công khi test xét nghiệm.
Kể cả các vật tư tiêu hao trong phòng chống dịch.
Với các trường hợp vi phạm về dịch vụ xét nghiệm COVID-19 tại các trạm y tế trên địa bàn.
Sẽ bị xử lý nghiêm. Trường hợp gặp khó khăn vướng mắc phải báo cáo trung tâm y tế xử lý kịp thời.
Đối với trạm y tế xã Cư Ê Bu, tôi đã chỉ đạo dừng ngay việc thu tiền test nhanh COVID-19 như báo chí.
Đã phản ánh hiện chưa có quy định chủ trương cho phép trạm y tế tự ý bán kit xét nghiệm.
Đồng thời, trung tâm y tế đã nhắc nhở, chấn chỉnh, yêu cầu đơn vị này phải có báo cáo làm rõ việc.
Thu phí test như thế nào, chi ra sao, mục đích gì, tiền đó ai quản lý, ông Hùng nhấn mạnh.
Đối với việc lãnh đạo trạm y tế xã Cư Ê Bu cho rằng đã thu tiền công test nhanh COVID-19 để mua.
Găng tay khi thực hiện test, Giám đốc Trung tâm Y tế thành phố Buôn Ma Thuột chia sẻ, vật tư y tế như găng tay.
Sát khuẩn được trung tâm y tế cung ứng xuống các xã phường. Trong trường hợp thiếu, đơn vị sẽ xin.
Chủ trương thành phố cấp, hiện đang cố gắng cấp đủ cho các xã phường dù nhu cầu hiện đang rất lớn.
Vì tình hình dịch phức tạp. Trước đó, trạm y tế xã Cư Ebu bị người dân phản ánh khi đến thực hiện test.
19 thì được hướng dẫn mua kit xét nghiệm giá từ 80 đến 100 nghìn đồng một lần test.
Ngoài ra, người dân nếu mang dụng cụ test mua ở nhà thuốc đến trạm y tế này để test.
Thì nhân viên sẽ thu tiền công với giá 10.000 đồng một lần.
Chuyển sang một số tin tức COVID-19 trên thế giới.
Thưa quý vị, dù có hơn 621.328 ca nhiễm COVID-19 mới trong ngày 17 tháng 3, với 429 ca tử vong.
Nhà chức trách Hàn Quốc một thời rất khắt khe với các chính sách phòng chống dịch.
Muốn tiếp tục bỏ các biện pháp hạn chế.
Theo hãng tin Reuters, Hàn Quốc đã bỏ lệnh cấm bán hàng ăn uống lúc 23 giờ.
Ngừng kiểm tra chứng nhận đã tiêm vaccine và dự định sẽ bỏ yêu cầu cách ly với du khách đã tiêm vaccine nhập cảnh từ nước ngoài.
Cơ quan Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hàn Quốc KCDA cho biết số ca nhiễm mới cao kỷ lục ở đất nước.
Là do biến thể dễ lây lan Omicron gây ra.
Tuy nhiên, khảo sát cho thấy người dân không quá sợ hãi với việc bị nhiễm COVID-19 nữa.
Họ xác định mình sẽ nhiễm virus.
Một lúc nào đó và cũng không còn lo các hậu quả nghiêm trọng nếu mắc bệnh.
Theo hãng tin Reuters, số ca nhiễm hàng ngày ở Hàn Quốc cao hơn nhiều so với dự đoán của các cơ quan y tế.
Mới hôm 16 tháng 3, chính phủ cho biết họ dự đoán đỉnh dịch sẽ làm cho số ca nhiễm rơi vào khoảng 450.000 ca một ngày.
Con số này vừa tuyên bố xong thì bị phá vỡ trong 24 giờ.
Cách đây chưa đầy một tháng, đỉnh dịch được dự đoán là sẽ rơi vào giai đoạn giữa tháng 3 năm 2022.
Với từ 140 đến 270 ca nhiễm hàng ngày.
Viên chức của KDCA Lee Sang-won ngày 17 tháng 3 cho biết khoảng 70.000 ca nhiễm và 200 ca tử vong không được ghi nhận trong thống kê chung trong vài ngày qua.
Ông xin lỗi về sai sót này và giải thích sai sót xảy ra trong quá trình tổng hợp số liệu.
Ông cho biết đợt dịch hiện tại mạnh hơn dự đoán.
Hàn Quốc đã bỏ lệnh cấm bán hàng ăn uống lúc 23 giờ, ngừng kiểm tra chứng nhận vaccine.
Và dự định sẽ bỏ yêu cầu cách ly với du khách đã tiêm vaccine nhập cảnh từ nước ngoài.
ngày mai ngày mười tám tháng ba
Ba có thể chính quyền đã thông báo về việc dỡ bỏ lệnh cấm nhóm 6 người tụ tập.
Mặc dù chưa bao giờ khẳng định theo đuổi chính sách Zero Covid.
Hàn Quốc từng áp dụng các biện pháp truy vết, cách ly, kiểm soát ca nhiễm mới rất mạnh tay.
Việc này hiện đã ngừng hoặc giảm quy mô đáng kể.
Nhưng Hàn Quốc vẫn thực hiện xét nghiệm diện rộng và bắt buộc đeo khẩu trang ở nơi công cộng.
Còn tại Nhật Bản, ngày 17 tháng 3,
Chính phủ nước này đã chính thức quyết định dỡ bỏ các biện pháp phòng dịch trọng điểm.
Đối với 18 tỉnh, thành phố còn lại vào đúng thời hạn ngày 21 tháng 3.
Đồng thời chuyển trọng tâm sang khôi phục kinh tế.
Với quyết định này, toàn bộ 18 tỉnh, thành phố gồm có Hokkaido, Aomori, Ibaraki.
Ishikawa, Kyoto, Osaka, Hyogo, Kagawa và Kumamoto sẽ bình thường hóa tất cả các hoạt động kinh tế xã hội.
Lần đầu tiên sau 2 tháng rưỡi.
Như vậy là từ sau ngày 21 tháng 3, các cơ sở kinh doanh ăn uống tại các địa phương này.
Sẽ không còn bị giới hạn thời gian mở cửa, được phép cung cấp đồ uống có cồn.
Và không giới hạn số lượng người ngồi chung một bàn là 5 người như trước đó.
Bên cạnh đó, các địa điểm tổ chức sự kiện sẽ được phép tiếp nhận đủ số người tham gia.
Theo sức chứa, thay vì hạn chế ở mức dưới 20 người.
Quyết định trên được đưa ra trên cơ sở các tiêu chuẩn mới áp dụng các biện pháp phòng dịch trọng điểm.
Được điều chỉnh.
Ngày 11 tháng 3 vừa qua. Theo đó, các địa phương vẫn duy trì trạng thái bình thường.
Ngay cả khi số ca nhiễm mới tăng nhẹ hoặc vẫn đứng ở mức tương đối cao.
Nhưng tỷ lệ sử dụng giường bệnh dành cho các bệnh nhân COVID-19 dự kiến sẽ giảm.
Trường hợp tỷ lệ sử dụng giường dành riêng cho các bệnh nhân covid mười chín ở trên ngưỡng 50.
Nhưng số ca nhiễm mới đang có xu hướng giảm thì vẫn không áp dụng các biện pháp phòng dịch trọng điểm.
Giới chuyên gia y tế Nhật Bản nhận định, mặc dù dỡ bỏ hoàn toàn các biện pháp phòng dịch trọng điểm.
Nhưng không thể xem nhẹ nguy cơ tái bùng phát làn sóng lây nhiễm thứ bảy với biến thể phụ BA2 của Omicron.
Còn được gọi là Omicron tàng hình, được đánh giá là có tốc độ lây nhiễm nhanh hơn.
Do đó, điều quan trọng là chính quyền các địa phương phải tiếp tục củng cố hệ thống y tế.
Và người dân được khuyến cáo nên thực hiện triệt để các biện pháp phòng chống dịch cơ bản như sát khuẩn.
Đeo khẩu trang, cố gắng tránh tụ tập đông người, cũng như tiêm phòng đầy đủ vaccine ngừa COVID-19 mũi tăng cường.
Ngoài ra, chính quyền mỗi địa phương căn cứ vào tình hình dịch bệnh cụ thể có thể linh hoạt duy trì một phần.
Các quy định trong các biện pháp phòng dịch trọng điểm nếu thấy cần thiết.
Ngày 17 tháng 3, Nhật Bản ghi nhận 53.587 ca nhiễm mới, tiếp tục duy trì mức trung bình 50.000 ca một ngày.
Trong một tuần gần đây, trong đó thủ đô Tokyo là 8.461 ca, giảm 1.600 ca so với trước đó một tuần.
Ngoài ra, tỷ lệ sử dụng giường bệnh tại đa số các địa phương đều giảm dưới ngưỡng 50%, trừ tỉnh Kanagawa, Shiga và Osaka.
Về tình hình COVID-19 tại Trung Quốc, do ảnh hưởng của làn sóng dịch COVID-19 thứ năm.
Tỷ lệ thất nghiệp tại khu hành chính đặc biệt Hồng Kông đã tăng mạnh.
Theo số liệu do Cục Thống kê công bố ngày 17 tháng 3, tỷ lệ thất nghiệp đã tăng từ 3,9% vào tháng 11 năm 2021.
Lên 4,5% vào tháng 2 năm 2022.
Số người thất nghiệp tăng 22.000 người, nâng tổng số lên khoảng 158.000 người, tỷ lệ thiếu việc làm tăng lên 2,3.
Cục trưởng Lao động và Phúc lợi La Trí Quang cho rằng dịch bệnh đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến các hoạt động liên quan đến tiêu dùng.
Thị trường lao động sẽ tiếp tục chịu áp lực trong ngắn hạn và kết quả hoạt động trong tương lai sẽ phụ thuộc vào diễn biến dịch bệnh.
So với thời kỳ từ tháng 11 năm 2021 đến tháng 1 năm 2022, tỷ lệ thất nghiệp và thiếu việc làm của hầu hết các ngành kinh tế.
Chủ yếu đều tăng. Về tỷ lệ thất nghiệp, nhóm ngành xây dựng, bán lẻ, dịch vụ lưu trú và ăn uống và hoạt động nghệ thuật.
Vui chơi và giải trí có mức tăng tương đối đáng kể, cụ thể là các ngành liên quan đến tiêu dùng và du lịch.
Tức là dịch vụ bán lẻ, lưu trú và ăn uống, tăng 1,4 điểm phần trăm lên 6,9% so với giai đoạn 3 tháng trước.
Trong đó tỷ lệ thất nghiệp của ngành dịch vụ ăn uống tăng 1,9 điểm phần trăm lên.
Trong khi tỷ lệ thất nghiệp của ngành xây dựng và ngành hoạt động nghệ thuật.
Vui chơi và giải trí tăng mạnh 1,5 và 2,9 điểm phần trăm lên lần lượt 6,2% và 8,2.
Chủ tịch Hiệp hội ngành dịch vụ ăn uống Hồng Kông Hoàng Gia Hòa cho biết.
Các nhà hàng đang phải chịu sức ép lớn trong bối cảnh dịch bệnh hiện nay.
Hơn 2.000 nhà hàng hiện đã phải đóng cửa. Ngày 28 tháng 2, tập đoàn ăn uống LS Group thông báo.
Toàn bộ 40 chi nhánh đóng cửa từ ngày 1 tháng 3 do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Kể từ khi áp dụng thẻ thông hành vaccine ngày 24 tháng 2.
Hoạt động kinh doanh của tập đoàn đã giảm từ 20 đến 30%.
Môi trường kinh doanh xấu đi khiến toàn bộ chuỗi nhà hàng phải ngừng hoạt động.
Ngoài ra, số nhân viên mắc COVID-19 tăng lên, do đó việc bố trí nhân sự đang gặp khó khăn.
Do dịch bệnh, 103 tuyến xe buýt ở Hồng Kông đã phải tạm dừng hoạt động cho đến ngày 30 tháng 3.
Ngày 16 tháng 3, Fitness First, chuỗi trung tâm thể dục thể hình quốc tế cũng thông báo.
Sẽ đóng cửa 8 chi nhánh.
Ngoài ra, nhiều rạp chiếu phim và thẩm mỹ viện cũng đã tuyên bố đóng cửa trước đó.
Làn sóng dịch bệnh thứ năm bùng phát trước dịp Tết Nguyên đán.
Kể từ đó, chính quyền đặc khu liên tục siết chặt chính sách phòng chống dịch.
Thực hiện thẻ thông hành vaccine và cấm tụ tập trên hai người ở nơi công cộng.
Nhiều ý kiến cho rằng tỷ lệ thất nghiệp được công bố ngày 17 tháng 3.
Chưa phản ánh đầy đủ tác động của làn sóng dịch bệnh thứ năm.
Dự kiến tỷ lệ thất nghiệp có thể tăng lên tối đa 6% từ tháng 5 đến tháng 6. Nền.
Tế Hồng Kông vẫn còn một chặng đường dài phía trước mới có thể phục hồi. Thưa quý vị, trước thực tế số ca mắc liên tục tăng nhanh như hiện nay,
Việc nghiêm túc thực hiện 5K để tự bảo vệ bản thân và những người xung quanh là cần thiết hơn bao giờ hết.
Bên cạnh đó thì những di chứng hậu Covid-19 cũng rất đáng lo ngại.
Vậy nên chúng ta cũng không nên có suy nghĩ lơ là phòng dịch.
Hãy có trách nhiệm bảo vệ sức khỏe của bản thân cũng như gia đình và cộng đồng.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin.